Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cũng vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người.
Núp bóng việc hiến thận, nhận thận, các đối tượng trong đường dây đã thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng đã thực hiện 28 giao dịch mua bán tạng thận.
Trong đó có 13 trường hợp đã cấy ghép thành công, mỗi trường hợp cần mua thận.
Các đối tượng ra giá từ 400 triệu đồng đến hơn 1,1 tỷ đồng, nhưng chỉ trả cho người bán thận.
Từ 260 triệu đồng cho đến 400 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, vào ngày 19 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Bùi Tiến Lực.
Nguyễn Thanh Phong, Trần Thanh Hòa và Phan Thanh Hải về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Theo điều 154 Bộ luật Hình sự. Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp phê chuẩn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh tiếp tục củng cố.
Chứng cứ, mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo đúng quy định.